Đại. Thưa quý vị, hiện nay cùng với lực lượng công an nhân dân, trên địa bàn cấp xã có sự tham gia bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng bảo vệ dân phố, dân phòng và công an xã bán chuyên trách. Các lực lượng này được gọi chung là lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở. Tuy nhiên, thực tiễn tổ chức và hoạt động của các lực lượng này thời gian qua đã bộc lộ nhiều vướng mắc và bất cập. Vì vậy, yêu cầu đặt ra là cần.